Trước đó vào ngày 16 tháng 9, tại khu vực Pò Lùng, bản Co, xã Triệu Ẩu, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng xảy ra vụ án mạng. Nạn nhân là Bế Ích Hùng, 29 tuổi, xã Triệu Ẩu, huyện Phục Hòa, là nhân viên bảo vệ trường tiểu học bản Co. Thân thể nạn nhân bị cắt rời để trong hai bao tải tại khu vực Pò Lùng, bản Co, xã Triệu Ẩu. Vụ